Ngày 15 tháng 6, Hội Nhà báo Việt Nam tỉnh Phú Thọ, Hội đồng Giải báo chí tỉnh Phú Thọ tổ chức trao giải báo chí tỉnh lần thứ 9 năm 2019.
Và gặp mặt kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Đây là lần thứ 9 Hội Nhà báo Việt Nam tỉnh Phú Thọ thực hiện trao giải cho các tác giả.
Nhóm tác giả có tác phẩm báo chí xuất sắc, đạt hiệu quả xã hội to lớn.
Đóng góp tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Phú Thọ.
Thông qua tổ chức giải sẽ kịp thời động viên, cổ vũ phong trào thi đua lao động sáng tạo.
Của những người làm báo chuyên và không chuyên tham gia vào hoạt động sáng tạo, quảng bá tác phẩm báo chí.